Lòng, hết sức phục sự Tổ quốc, phục sự nhân dân. Việc tăng cường, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác điều lệnh, quân sự, võ thuật trong lực lượng công an nhân dân là một nhiệm vụ rất quan trọng, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Hội thi lần này không chỉ đánh giá kết quả, chất lượng công tác điều lệnh tập huấn quân sự võ thuật của công an các đơn vị địa phương.
Mà còn nhằm biểu dương lực lượng, đẩy mạnh phong trào vì an ninh Tổ quốc, thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát nhân dân. Vì vậy, hội thi phải vừa mang khí thế thi đua, quyết tâm thi đấu để đạt giải cao, nhưng cũng phải khiêm tốn học hỏi, giữ gìn đoàn kết, tình đồng chí, đồng đội, cán bộ.
Tham gia hội thi phải thực hiện nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân, quy chế thi, nội quy và các quy định của địa phương. Tại lễ khai mạc, các đội đã mang đến một bầu không khí sôi động với những màn diễu binh, biểu diễn võ thuật đẹp mắt. Ngay sau lễ khai mạc, các đội lần lượt bước vào các nội dung thi. Qua hội thi lần này, không chỉ đánh giá kết quả, chất lượng công tác tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật của công an các đơn vị địa phương, mà còn nhằm biểu dương lực lượng, đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.